Tại Hà Nội, đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đã có cuộc hội đàm với Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao và Hợp tác Quốc tế Campuchia.
Pra Sokhon đang có chuyến thăm tại Việt Nam.
Tại buổi hội đàm, hai phó thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao đã trao đổi sâu rộng.
Về quan hệ hợp tác Việt Nam Campuchia, tái khẳng định nỗ lực trong việc không ngừng củng cố.
Và đưa quan hệ hợp tác toàn diện và láng giềng hữu nghị giữa hai nước đi vào chiều sâu trong tình hình mới.
Nhất trí dành ưu tiên cao và phối hợp chặt chẽ để chuẩn bị tốt cho các hoạt động song phương quan trọng.
từ nay đến năm hai nghìn mười chín
Hai bên ghi nhận những bước phát triển tích cực của quan hệ song phương kể từ sau kỳ họp lần thứ 16.
Ủy ban hỗn hợp Việt Nam Campuchia tháng 5 năm 2018.
Đặc biệt, kim ngạch thương mại hai chiều đạt được tăng trưởng ấn tượng.
Ước đạt hơn 4 tỷ usd trong năm 2015.
Nhân dịp này, hai bên cũng nhất trí.
Triển khai định kỳ các cơ chế trao đổi giữa hai bộ ngoại giao.
Nhằm tăng cường gắn bó, chia sẻ thông tin và phối hợp công tác.
Thúc đẩy hợp tác đào tạo và nghiên cứu giữa Học viện Ngoại giao Việt Nam.
Và Viện Ngoại giao và Quan hệ Quốc tế Campuchia vừa được thành lập.